Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội giết người.
Đối với bị cáo Triệu Văn Phin, trú tại thôn Nà Niềng, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, phạm tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 20 tháng 1 năm 2023, tại nhà riêng ở thôn Nà Niềng, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể.
Triệu Văn Phin đã dùng một khẩu súng, loại súng săn, bắn một phát trúng vào cổ của vợ dẫn đến tử vong.
Tại thời điểm thực hiện hành vi giết người, bị cáo bị bệnh rối loạn loạn thần do rượu, do hoang tưởng và ảo giác chi phối.
Mất khả năng nhận thức, mất khả năng điều khiển hành vi.
Tuy nhiên, căn cứ vào điều 13 của Bộ luật hình sự, bị cáo không được loại trừ trách nhiệm hình sự.
Tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận hành vi như cáo trạng đã truy tố, hành vi của bị cáo đã vi phạm pháp luật.
Trực tiếp xâm phạm tính mạng của người khác, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Triệu Văn Phin 7 năm tù.
Vận chuyển gần 59 kg ma túy, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1996, trú tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội bắt quả tang.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trưa ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Hai mươi ba, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Mạnh Cường đang vận chuyển 4 thùng hàng lên xe ô tô nhãn hiệu Santa Fe biển kiểm soát 88A 602.
Qua kiểm tra, phát hiện bên trong các thùng này chứa ma túy ketamin và ma túy MDMA.
Được ngụy trang trong các túi đựng sữa bột, bánh kẹo, ngũ cốc.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ là 58,867 kg.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.

Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cho biết đã làm rõ 4 đối tượng là thủ phạm gây ra 6 vụ đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định nhóm đối tượng này còn gây ra hàng chục vụ việc tương tự khác ở các tỉnh Hòa Bình, Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ trộm cắp tài sản để bên trong xe ô tô trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cuối tháng 6 đầu tháng 7 năm 2000.
Trên địa bàn thành phố đã xảy ra 6 vụ việc tương tự như trên, gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng không tốt đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình trên, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an thành phố Vĩnh Yên xác lập chuyên án, quyết tâm tập trung lực lượng bắt giữ thủ phạm trong thời gian sớm nhất.
Sau một thời gian khẩn trương xác minh truy xét, công an thành phố Vĩnh Yên đã xác định bốn đối tượng là thủ phạm gây án.
Gồm Phùng Ngọc Tôn, Hoàng Tiến Trường cùng trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Kim Đông trú tại thành phố Hà Nội và Hoàng Anh Tuấn trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Qua công tác xác lập chuyên án, chúng tôi đã tập trung 100% lực lượng của công an các phường xã và các đội nghiệp vụ.
Tiến hành rà soát xác minh và qua quá trình rà soát xác minh đã dựng lên đối tượng nghi vấn là Phùng Tôn.
Bước đầu chúng tôi xác định được Tôn đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh và ngày 18, 19 tháng 8.
Ba chúng tôi cũng đã bắt giữ được thôi.
Phùng Ngọc Tôn được xác định là đối tượng chính có vai trò tích cực trong các vụ án.
Tôn khai nhận đã chủ động lên mạng xã hội để rủ đồng bọn đi trộm cắp tài sản.
Do tôi thiếu tiền để chơi game nên tôi đã vào hội nhóm vỡ nợ làm liều.
Thì tôi gặp, tôi biết Tuấn, Trường và Đông.
Thì chúng tôi rủ nhau là đi đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Thì khi đi thì.
Chúng tôi một người ở ngoài cảnh giới, một người đi vào trong xe ô tô dùng đèn điện thoại soi ở trong xe có tài sản.
Thì dùng búa, dùng cái bút thoát hiểm tập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Không chỉ sử dụng thủ đoạn tinh vi, các đối tượng còn rất chuyên nghiệp trong phương thức đối phó với cơ quan chức năng.
Trong quá trình tiếp xúc với nhau, các đối tượng sử dụng tên giả để đề phòng trường hợp các đối tượng bị bắt giữ.
Thì cơ quan công an sẽ không truy xét được đồng bọn.
Sau khi gây án, các đối tượng.
Lẩn trốn đơn lẻ, tắt điện thoại, chỉ liên lạc với nhau qua mạng xã hội để hẹn cùng nhau tiếp tục đi gây án.
Trong quá trình điều tra đấu tranh đối với loại tội phạm này.
Thì đối tượng thực hiện rất tinh vi, sử dụng nhiều sim giác điện thoại để thay đổi hình thức liên lạc.
Và ngoài ra sau khi mà trộm cắp xong thì đối tượng thường chia nhau đi lẩn trốn các nơi gây khó khăn quá trình rà soát truy bắt.
Cái thứ ba là đối tượng này.
Mỗi đối tượng có quan hệ nhau không ràng buộc nhau, liên hệ qua mạng.
Thủ đoạn tinh vi của các đối tượng đã gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Tuy nhiên, vỏ quýt dày có móng tay nhọn.
Với sự quyết tâm của công an thành phố Vĩnh Yên, sự hiệp đồng chặt chẽ của các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Nhất là sự phối hợp giúp đỡ tận tình của quần chúng nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã làm rõ và truy bắt các đối tượng phạm tội.
Hôm nay, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ cháy nhà dân trên đường Mạc Thiên Tích khiến hai người thiệt mạng.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được thông tin về vụ cháy nhà dân kết hợp cho thuê.
Tại số 9/2 đường Mạc Thiên Tích, phường 11.
Căn nhà do bà Phạm Thị Hoa, 47 tuổi làm chủ nên huy động phương tiện đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Không để cháy lan. Sau khi dập tắt đám cháy, công an phát hiện hai thi thể là nữ trong nhà vệ sinh.
Nguyên nhân tử vong là do ngạt khói. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Một vụ hỏa hoạn khác cũng xảy ra vào lúc rạng sáng nay tại số nhà 37 khu phố Thượng, phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Khiến hai bố con tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 46 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn phường Khắc Niệm đã xảy ra vụ cháy tại một cửa hàng kinh doanh tạp hóa.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh.
Công an thành phố Bắc Ninh, Công an phường Khắc Niệm, lãnh đạo phường Khắc Niệm đã đến hiện trường chỉ đạo, tham gia công tác chữa cháy.
Tuy nhiên, do hiện trường gồm nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh ra toàn bộ ngôi nhà và hai nhà xung quanh. Đến 5 giờ 50 phút, đám cháy được dập tắt, hậu quả hai người.
tuy nhiên do hiện trường gồm nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh ra toàn môi nhà